Vì vậy, hổ là một trong những linh vật được yêu thích trên toàn thế giới.
Tuy nhiên, tạo hình linh vật hổ nhân dịp Tết Nhâm Dần 2022 lại đang là chủ đề bàn luận được nhiều người quan tâm trên khắp các diễn đàn.
Khi mà nhiều nơi mãnh hổ trông uy nghiêm, dũng mãnh, nhưng cũng không ít nơi hổ trông hài hước và xấu lạ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, khi Tết đã cận kề thì nhu cầu làm đẹp cho không gian công cộng thì luôn được người dân quan tâm nhiều.
Và câu chuyện về những linh vật đại diện cho mỗi năm sẽ được nhắc đến.
Vậy đâu sẽ là thước đo cho những giá trị thẩm mỹ nơi công cộng?
Khi nào thì chúng ta mới có những tác phẩm linh vật đáng tự hào?
Đó là câu hỏi mà rất nhiều cư dân mạng đã đặt ra, được chúng tôi ghi nhận ngay sau đây.
Tại các công viên, khu hành chính hay quảng trường nhiều tỉnh thành.
Linh vật hổ đã được tạo hình, thiết kế công phu để chào đón năm mới 2024.
Tuy nhiên, không ít hình tượng chú hổ khiến cư dân mạng phải bật cười và gắn cho nhiều tên gọi khác nhau.
Như gia đình Hổ hơn cả thế giới tại khu hành chính tỉnh Bạc Liêu.
Bộ dạng tiều tụy, nhu mì, trái ngược hoàn toàn với sự dũng mãnh của chúa Sơn Lâm tại tỉnh Phú Thọ.
Thậm chí do dư luận nhận xét.
Linh vật hổ chẳng giống hổ.
Đơn vị trưng bày đường hoa Tết Nhâm Dần 2022 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã khẩn trương thu hồi con hổ này.
Cần gắn bảng thuyết minh đấy là con hổ.
Thôi vậy cho vui cũng được. Nhìn thấy là cười là vui rồi. Năm mới cũng mong vui vẻ và thoải mái.
Nhìn bầy hổ mà cười bể bụng, hổ nhưng không hùm.
Tỉnh nào cũng có đầy đủ tiến sĩ đồ họa.
Họa sĩ, vậy mà có con hổ cũng làm chẳng ra gì.
Tạo hình hổ quá trí tưởng tượng.
Số tiền đầu tư cho việc trang trí không hề nhỏ, việc tạo hình, sửa chữa lại cũng khá mất nhiều thời gian và tốn kém.
Trong khi những tiểu cảnh này dùng được vài ngày Tết là đã lỗi thời, phải vứt bỏ.
Cư dân mạng cho rằng lỗi là do tâm lý trang trí linh vật Tết chủ yếu là phong trào thời vụ.
Nên bản thân những người làm.
Chỉ làm cho xong mà không coi trọng yếu tố thẩm mỹ.
Thực tế, không riêng tượng hổ năm 2022, vào mỗi dịp Tết, tạo hình linh vật của từng năm luôn là đề tài được nhiều người bàn tán sôi nổi.
Theo nhà sử học Dương Trung Quốc, lâu nay chúng ta bị quá trình xã hội hóa từ một yếu tố tích cực là đóng góp của các tầng lớp xã hội khác nhau.
Mà chúng ta không định hướng, hướng dẫn, không có sáng tạo.
Nên cuối cùng nó tràn lan và hết sức tùy tiện.
Thứ hai là lẽ ra phải có quy định. Vô lý là do chúng ta không có hướng dẫn, không có chuẩn mực.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Linh vật được trang trí ở không gian công cộng thì nguyên tắc thẩm mỹ phải được đặt lên hàng đầu.
Chúng ta phải nhận thức là những con vật này khi sáng tạo ra dành cho công chúng để đặt ở những nơi công cộng.
Thì nó phải phù hợp với thẩm mỹ.
Quan niệm về cái đẹp chung của mọi người, cần phải tham khảo ý kiến chuyên gia liên quan đến lĩnh vực đó.
Bên cạnh những linh vật hổ trang trí gây cười, cũng có nhiều nơi các nghệ nhân cũng đã tạo ra linh vật hổ được nhiều cư dân mạng khen ngợi.
Nhiều người dân háo hức đến chụp hình lưu niệm, gửi gắm nhiều mong ước về một năm mới tốt đẹp hơn.
Đẹp và rất hoành tráng, ít nhất phải như vậy chứ.
Hổ tượng trưng cho sức mạnh.
Khí thế của chúng ta, ngắm nhìn nó như tiếp thêm động lực để vượt qua hai con Tý và Sửu, dịch bệnh khó khăn 2 năm vừa qua.
Đây là tượng linh vật hổ đẹp nhất Việt Nam năm nay.
Chúc toàn thể độc giả đón năm mới an khang, thịnh vượng.
Nghệ sĩ tạo hình nổi tiếng hoặc được đào tạo bài bản ở nước ta không thiếu.
Địa điểm công cộng là trung tâm của mọi hoạt động.
Nó cần tính nhân văn và chất xám, chứ không phải một sự tùy tiện.
Đã đến lúc những sáng tạo ở nơi công cộng cần được quan tâm hơn nữa để người dân không gượng cười hết năm này qua năm khác.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
hãy tương tác cùng với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân